Tại Nghệ An, từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 2, tức ngày 19 đến ngày 21 tháng Giêng, đã diễn ra lễ hội đền Cờn.
Tối ngày 16 tháng 2, tức ngày 20 tháng Giêng, thị xã Hoàng Mai, Nghệ An đã long trọng tổ chức lễ đón nhận di sản văn hóa phi vật thể quốc gia, lễ hội đền Cờn và khai trương du lịch thị xã Hoàng Mai.
Nghệ An vẫn có câu nhất cờn nhì quả, tam bạch mã, tứ chiêu trưng để nói về bốn ngôi đền cổ xưa và linh thiêng nhất xứ Nghệ.
Lễ hội đền Cờn được xem là lễ hội cổ xưa nhất, vẫn còn giữ được những phần lễ và phần hội vốn có như trước đây.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận lễ hội đền Cờn là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia, là sự ghi nhận đối với những giá trị văn hóa và lịch sử của lễ hội đền Cờn.
Là cơ sở để thị xã Hoàng Mai và các tầng lớp nhân dân, nhất là ngư dân vùng biển, tiếp tục gìn giữ những bản sắc tốt đẹp và thiêng liêng của lễ hội này.